Gần đây, các phương tiện truyền thông phản ánh về chất lượng mặt đường cầu Bạch Đằng bị lún, võng, ảnh hưởng đến an toàn giao thông.
Phó Chủ tịch UBND tỉnh Quảng Ninh Vũ Văn Diện đã có buổi làm việc với công ty cổ phần BOT Cầu Bạch Đằng.
Chủ đầu tư dự án cầu Bạch Đằng và các đơn vị liên quan về chất lượng công trình cầu Bạch Đằng.
Tại cuộc làm việc, nhận định của đại diện các bên cho rằng qua quá trình đưa vào khai thác.
Các thông số kỹ thuật của cầu, trụ tháp, mặt đường, dây văng thường xuyên được theo dõi, kiểm tra quan trắc.
Kết quả đảm bảo theo yêu cầu thiết kế, hoàn toàn không có hiện tượng lún võng, mặt đường ổn định từ khi đưa vào khai thác đến nay.
Lý giải về việc xuất hiện hiện tượng không êm thuận mặt áo cầu, mặt đường cầu.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần BOT cầu Bạch Đằng, ông Nguyễn Ngọc Hòa cho biết.

Thời gian chờ dây văng hoạt động ổn định và kiểm tra độ an toàn, công ty cổ phần BOT cầu Bạch Đằng sẽ làm việc với các đơn vị liên quan để khảo sát thực hiện phương án bù vênh. Đơn vị tư vấn công nghệ của dự án cũng khẳng định đơn vị đã kiểm.
chủ tịch hội đồng quản trị công ty cổ phần bot cầu bạch đằng ông nguyễn ngọc hòa cho biết